các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các mệnh giá vé bán cũng được thổi lên gấp nhiều lần so với giá vé gốc.
Cụ thể, theo giá mà VFF công bố, vé vòng loại diễn ra từ ngày 6 đến ngày 16 tháng 5.
Với 10 trận đấu, có 3 mệnh giá lần lượt là 200.000 đồng, 300.000 đồng, 500.000 đồng một vé.
Tuy nhiên, các loại vé này được rao bán trên chợ mạng là từ 1 đến 2,5 triệu đồng một cặp vé.
Riêng giá vé xem hai trận bán kết diễn ra vào ngày 19 tháng 5 có 3 mệnh giá là 300.000 đồng.
bốn trăm linh đồng và sáu trăm linh đồng một vé
Được bán với mức giá khá cao, khoảng từ 2,2 cho đến 4 triệu đồng cho mỗi cặp vé.
Và lần theo thông tin được đăng tải trong nhóm kín chợ mua bán vé SEA Games 31 Việt Nam.
Người mua vé sẽ được người bán tên là LTT, tên viết tắt, giới thiệu rất là nhiệt tình.
Để lấy lòng tin thì LTT còn gửi riêng đoạn tin nhắn của mình đã trao đổi mua bán với các khách hàng trước đó.
Khi được hỏi về cách thức giao dịch, LTT cam kết giao hàng tận nơi, nhận ngay trong ngày.
Nếu mua vé khán đài B thì người mua phải chuyển một khoản tiền cọc là 500.000 đồng.
Đối tượng LTT cho hay khi giao hàng, nếu bạn không nhận thì đây sẽ coi như là tiền vận chuyển.
Và số tiền còn lại sẽ thanh toán khi hai bên gặp nhau.
Hàng thời điểm này cực khan hiếm và nếu không mua nhanh thì sẽ hết.
Và cũng rao bán vé trong hội nhóm kín, một tài khoản tên viết tắt là VHN quảng cáo.
Chỗ tôi có đủ vé của các loại khán đài cho khách chọn, đặc biệt không cần xuất trình giấy tờ.
Không cần chen chúc xếp hàng, muốn bao nhiêu.
Cũng có, chỉ cần đặt cọc trước 40%, nổ địa chỉ là có người giao hàng ngay.
Bên cạnh việc mua bán vé theo kiểu tự phát thì tại hội nhóm này còn xuất hiện những phe vé.
Thu mua vé với số lượng rất lớn.
Họ dùng đủ mọi chiêu trò để thu gom vé một cách nhanh chóng, như là thuê người đứng chầu chực xếp hàng.
Chen lấn để mua nhiều lần hoặc là chèo kéo người sở hữu vé để thu mua lại.
Đối với mệnh giá vé là 200.000 đồng một vé sẽ được mua lại rơi vào khoảng 800.000 đồng một vé.
Còn đối với mệnh giá là 500.000 đồng một vé sẽ mua lại với khoảng là 1,5 triệu đồng một vé.
Như nhiều người hâm mộ khác, chị Nguyễn Quỳnh, 33 tuổi, tại Việt Trì, Phú Thọ.
Đến xếp hàng giữ chỗ từ đêm trước để mua cặp vé xem trận khai mạc giữa U23 Việt Nam và U23 Indonesia.
Nhưng khi mọi người kéo đến càng đông, chị phải bỏ chỗ vì lo việc chen lấn làm ảnh hưởng đến sức khỏe thai nhi.
Chị Quỳnh kể, tôi xếp hàng cả đêm, rời hàng quay lại thì mất chỗ.
Gần đến giờ mở bán vé.
Tôi muốn quay trở lại vị trí thì không được.
Cứ tưởng rằng bà bầu sẽ được ưu tiên, nhưng hóa ra không phải vậy.
Có lẽ chỉ cần phương án đi mua vé chợ đen.
Tại nhóm chợ mua bán vé SEA Games 31 Việt Nam trên Facebook.
Thì nhiều nạn nhân cũng đã đăng bài tố cáo các đối tượng bán yêu cầu đặt cọc.
Chuyển khoản trước, giao hàng sau nhưng rồi lại biệt vô âm tính.
Ngoài ra, những người hâm mộ không kịp mua vé chính gốc có thể lựa chọn việc kỳ kèo với phe.
Hoặc là quảng trường thành phố để mà xem tập trung.
Nắm được tâm lý của khách hàng.
Muốn xem trận ra quân của thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo.
Phe vé ôm rất nhiều vé trận đấu với U23 Indonesia với đủ các loại mệnh giá.
Hoạt động ở các quán nước quanh sân và nhà thi đấu Phú Thọ.
Các phe vé thường xuyên nhấp nhổm chạy ra phía đường lớn để chào mời khách.
Các phe vé thường đi theo nhóm, giữa các nhóm có chênh lệch giá không đáng kể.
Và nhìn chung đều đắt hơn giá gốc là từ 3 đến 4 lần.
Và mỗi cặp vé 400.000 đồng đang có giá là khoảng 1,6 triệu đồng.
Tương tự cặp khán đài A 1 triệu đồng giờ đang được bán với giá là 4 triệu đồng thưa quý vị.
Và do ban tổ chức đã sớm bán hết vé nên nhu cầu mua của khán giả cao.
Nhưng với cái giá đó thì khiến cho nhiều người chùn bước.
Nhìn chung thì do vẫn còn nhiều thời gian nên các phe vé không vội.
Và không cho khách có cơ hội kỳ kèo nhiều, bởi niềm tin càng sát giờ thì vé sẽ càng tốt.
Tuy nhiên, những người hâm mộ không thể mua được vé vẫn còn rất nhiều lựa chọn.
Để có thể thưởng thức trận đấu.
Một trong số đó là xem bóng đá tập thể.
Tại quảng trường Hùng Vương, ban tổ chức đã lắp đặt màn hình LED khổng lồ.
Đồng thời sắp xếp ghế để người hâm mộ có thể thưởng thức bóng đá một cách thoải mái nhất.
Dự kiến, nơi đây sẽ chiếu trực tiếp và mở cửa tự do cho hàng vạn người hâm mộ.
Đến cổ vũ các trận đấu của U23 Việt Nam.
Được biết, để phục vụ nhu cầu của khán giả, ban tổ chức thi đấu vòng loại.
Môn bóng đá nam SEA Games 31 tại tỉnh Phú Thọ phát hành vé tại bảng A.
Và hai trận bán kết qua ba hình thức: đường công văn, bán online và bán trực tiếp tại quầy.
Với hình thức bán trực tuyến, người hâm mộ sẽ truy cập vào các địa chỉ.
Để mua vé từ 3 giờ chiều ngày 1 tháng 5.
Thời gian kết thúc bán vé là 11 giờ ngày 3 tháng 5 hoặc là cho đến khi bán hết vé.
Người mua vé trực tuyến khi vào sân phải cầm theo căn cước công dân.
Hoặc là chứng minh thư.
Khớp với thông tin đăng ký mua vé trực tuyến.
Về việc bán trực tiếp, ban tổ chức sẽ bán tại quầy kể từ ngày 3 tháng 5.
Đến khi hết vé tại cổng chính nhà thi đấu thể dục thể thao tỉnh Phú Thọ.
Mỗi người chỉ được mua 2 vé cho buổi thi đấu và vé không kèm trẻ em.
Vé bán qua đường công văn cũng sẽ được trả vào ngày 3 tháng 5 và ngày 4 tháng 5.
Tại phòng họp bể bơi khu liên hợp thể dục thể thao tỉnh Phú Thọ.

Có thể thấy là những hình thức phe vé chợ đen này đang diễn ra một cách rất là công khai.
Ở các sự kiện có phát hành vé, đặc biệt là trong thể thao.
Ban tổ chức thường sẽ không thể kiểm soát được hoàn toàn sự xuất hiện của vé chợ đen.
Tuy nhiên, vẫn có giải pháp để hạn chế được phần nào sự lưu hành của loại hình này.
Ông Nguyễn Đắc Thủy, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Thọ cho biết.
Trong quá trình phát hành, đối với phát hành đường công văn và đường online.
Thì chúng tôi đều ghi lại series vé của các cơ quan.
Cơ quan nào nhận vé của series nào thì chúng tôi đều ghi lại.
Nếu phát hiện thấy vé được lọt ra ngoài chợ đen.
Thì chúng tôi sẽ xác định được vé đấy là của cơ quan nào.
Cái thứ hai là chúng tôi nhờ lực lượng an ninh để kiểm soát quá trình phát hành vé.
Tại khu vực bán vé trực tiếp.
Chúng tôi cũng chỉ đạo lực lượng an ninh thường xuyên kiểm soát toàn bộ khu vực thi đấu.
Để kiểm soát việc phe vé hoạt động.
Khi mà phát hiện phe vé sử dụng vé từ các series qua đường phát hành.
Thì chúng tôi sẽ phát hiện ra nguồn vé ở đâu để xử lý phù hợp theo quy định pháp luật.
Xem môn bóng đá nam ở trận Việt Trì có giá là 200.000 đồng, 300.000 đồng.
đồng một vé đối với các trận đấu vòng bảng.
Và 300.000 đồng, 400.000 đồng, 600.000 đồng đối với vé các trận vòng bán kết.
Mỗi người được mua tối đa 2 vé một ngày thi đấu gồm 2 trận.
Nhưng có thể mua cùng lúc vé của tất cả các lượt trận ở vòng bảng lẫn bán kết.
Chỉ trong ngày đầu tiên mở bán tức ngày 3 tháng 5 tại sân Việt Trì.
Vé vào sân xem môn bóng đá nam đã hết sạch.
Là bộ môn khai màn ở SEA Games 31.
Bóng đá đang cho thấy sức hút rất lớn ngay từ trận đấu đầu tiên.
Giữa U23 Việt Nam và U23 Indonesia.
Những thông tin bên lề trận đấu này.
cũng như diễn biến của các giải đấu tại SEA Games 31 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Nếu đây là tin tức bạn đang quan tâm.
Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi.
Còn bây giờ hãy bấm vào các video ở phần màn hình kết thúc.
Để cập nhật các tin tức liên quan.
Hẹn gặp lại quý vị ở những video tiếp theo.